Tỉnh Phú Thọ đã long trọng tổ chức lễ trao tặng các phần thưởng cao quý của nhà nước.
Và phát động phong trào thi đua cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Tới dự có đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả.
Trong phát triển kinh tế xã hội mà tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong thời gian qua. Tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh Phú Thọ tăng 8,34%, cao nhất từ trước tới nay. Qua đó.
Các phong trào thi đua yêu nước đã xuất hiện nhiều mô hình mới, nhiều điển hình tiên tiến.
Năm 2018 đã có trên 100 tập thể cá nhân được Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ tặng thưởng huân chương lao động, cờ thi đua và bằng khen.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác đã tới thăm và tặng quà tại làng trẻ SOS Việt Trì.